Nhiều đại biểu đã chất vấn Bộ trưởng Bộ Tài chính Hồ Đức Phước xung quanh vấn đề giá xăng dầu.
Nhận định giá xăng dầu thị trường thế giới đang có những diễn biến phức tạp.
Ảnh hưởng và đẩy giá xăng dầu trong nước ở mức cao kỷ lục.
Còn chúng ta có can thiệp thì chúng ta can thiệp phần nào thôi.
Bộ trưởng Bộ Tài chính khẳng định, xăng dầu là mặt hàng bình ổn giá do nhà nước giữ vai trò bình ổn.
Đến một lúc nào đó, nhà nước phải can thiệp để giảm giá xăng dầu, để mang lại nhiều lợi ích cho nền kinh tế.
Cũng trong phiên chất vấn hôm nay, Quốc hội cũng đã chất vấn Bộ trưởng Bộ Tài chính về các vấn đề nóng khác.
Như giải pháp đẩy nhanh chính sách tài khóa, tiền tệ, hỗ trợ chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Công tác quản lý giá và kiểm soát lạm phát. Về hoạt động của thị trường vốn, chứng khoán, trái phiếu doanh nghiệp.
Nhất là các giải pháp chấn chỉnh và xử lý các hành vi vi phạm.
Chiều nay, Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam Nguyễn Thị Hồng đã trả lời chất vấn đại biểu Quốc hội các nhóm vấn đề.
Như việc phối hợp chính sách tài khóa về kiểm soát lạm phát, củng cố nền tảng kinh tế vĩ mô.
Có trong chương trình An ninh 24 giờ ngày hôm nay. Xử lý các ngân hàng thương mại yếu kém gắn với xử lý nợ xấu. Vừa rồi là một số nội dung chính có trong chương trình An ninh 24 giờ ngày hôm nay. Hỗ trợ chương trình phục hồi phát triển kinh tế xã hội có yêu cầu chính sách tiền tệ phải phấn đấu giảm lãi suất cho vay khoảng Xin kính chào quý vị và các bạn. Mở đầu chương trình như thường lệ sẽ là các tin tức an ninh trật tự cập nhật trong 24 giờ qua. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi. 2023. Nay đã quá nửa năm đầu của năm 2022. Đề nghị thống đốc cho biết việc thực hiện nhiệm vụ nói trên đến nay ra sao? Trong cái điều hành lãi suất này thì
Ngân hàng Nhà nước cũng cần điều hành trên cơ sở tổng thể với tất cả các công cụ giải pháp điều hành khác để.
Làm sao mà vẫn phải kiên định được cái mục tiêu ổn định kinh tế vĩ mô.
Thế còn đối với cái điều kiện mà điều hành lãi suất, nếu như mà có cái điều kiện thì ngân hàng nhà nước cũng luôn luôn là chỉ đạo các tổ chức tín dụng.
Là phải tiết kiệm các cái chi phí trong hoạt động để cố gắng giảm lãi suất và hỗ trợ các cái doanh nghiệp để tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp và người dân.
Bên cạnh đó, nhiều đại biểu cũng đã chất vấn Thống đốc Ngân hàng Nhà nước.
Về giải pháp ngăn chặn tín dụng đen, đặc biệt là tình trạng vay tiền qua các ứng dụng cho vay, cơ chế tiếp cận vốn của một số đối tượng.
Sáng nay tại Hà Nội, Ban Tuyên giáo Trung ương tổ chức hội nghị tập huấn công tác tuyên truyền miệng năm 2023.
Nhằm cung cấp nội dung, phương pháp công tác tuyên truyền miệng cho đội ngũ báo cáo viên trung ương.
Lãnh đạo, chuyên viên Ban Tuyên giáo các tỉnh ủy, thành ủy, đảng ủy trực thuộc Trung ương.
Tại hội nghị, các báo cáo viên là những chuyên gia đầu ngành đến từ Ban Tuyên giáo Trung ương.
Hội đồng Lý luận Trung ương và Học viện Báo chí và Tuyên truyền đã lồng ghép những luận cứ, luận giải và kinh nghiệm thực tiễn.
Về công tác tuyên truyền miệng, hoạt động báo cáo viên, trao đổi kỹ năng nghiệp vụ, kinh nghiệm xây dựng đề cương.
Và giới thiệu nghị quyết của Đảng cũng như những yêu cầu đối với công tác tuyên truyền miệng trong tình hình mới.
Qua đó cung cấp thông tin khá đầy đủ về thực trạng hoạt động của đội ngũ báo cáo viên các cấp.
Và những giải pháp để nâng cao chất lượng hiệu quả hoạt động của đội ngũ cán bộ làm công tác tuyên truyền miệng.
Thưa quý vị, công tác thi hành án hình sự tại cộng đồng và tái hòa nhập cộng đồng có vị trí vai trò rất quan trọng.
Đảm bảo thi hành nghiêm minh bản án, quyết định của tòa án, góp phần đấu tranh phòng chống tội phạm, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Công an cơ sở là lực lượng trực tiếp thực hiện công tác quản lý, giám sát, giáo dục người chấp hành án và tái hòa nhập cộng đồng.
Do vậy, đây là nhân tố quyết định tới hiệu quả của công tác này.
Phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Năm 2021, có 19 người đã chấp hành xong án phạt tù thuộc diện tái hòa nhập cộng đồng.
Hiểu được tâm lý của những người này thường tự ti, mặc cảm và dễ bị lôi kéo quay trở lại con đường lầm lỗi.
Công an cơ sở đã gặp gỡ.
Lắng nghe, cảm hóa và phối hợp tổ chức nhiều hoạt động quan tâm, hỗ trợ về mặt tinh thần.
Đặc biệt, giúp họ có một công việc ổn định là mục tiêu quan trọng nhất.
Bản thân tôi thì giờ trở về thì cũng mong muốn là có được cái công việc làm ổn định.
Được sự quan tâm tạo điều kiện của chính quyền địa phương thì cho tôi có cơ hội để có việc làm.
Bản thân cũng rất mừng nhưng cũng rất lo là vì mình có khả năng mình có đáp ứng được cái công việc.
Để không phụ lòng mong mỏi của doanh nghiệp cũng như chính quyền địa phương.
Thì tôi xin hứa là sẽ cố gắng nỗ lực trong công việc.
Chúng tôi hy vọng rằng trong thời gian sắp tới, không chỉ những trường hợp đã được công an phường xin việc rồi. Cùng theo dõi. Liên quan tới vụ án Nguyễn Văn Dương, Phan Sào Nam và đồng.
Các trường hợp khác tiếp tục là nâng cao ý thức chấp hành pháp luật, ổn định cuộc sống.
Rồi là thường xuyên trao đổi với công an phường qua lực lượng cảnh sát khu vực.
Để chúng tôi có những cái hướng dẫn trao đổi rồi là hỗ trợ được tốt.
chiều nay công an phường vinh hiệp thành phố rạch giá phối
Đức Chín ở xã Triềng Sơn, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Khi trở về tái hòa nhập cộng đồng, ông đã được công an xã và chính quyền địa phương lập hồ sơ, hỗ trợ vay vốn.
Để tập trung xây dựng kinh tế, cùng gia đình phát triển mô hình ao vườn, chăn nuôi chuồng trại. Thời gian gần đây, lực lượng công an liên
Giờ đây, suy nghĩ của ông Chín cũng đã thay đổi nhiều.
Tôi về từ cái lúc năm 2013 cho đến giờ thì là đúng là bên Đảng ủy và bên chính quyền.
Nhất là bên các anh công an xã đến động viên giúp đỡ.
Rất chi là nhiệt tình tạo điều kiện cho chúng tôi vay vốn để chúng tôi làm ăn. Công an huyện Bến Cầu, tỉnh Tây Ninh vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Mình có cái chỗ dựa vào đấy mình làm chăn nuôi lợn gà.
Bây giờ mình về mình phải quyết tâm.
Không đi vào Công an tỉnh Quảng Bình đã đấu tranh thành công chuyên án thu giữ hơn 550 lương thiện.
Còn các con các cái sau này nó lớn lên nó noi theo chứ không để mình đi vào những con đường đấy mãi được.
Công an cơ sở thực hiện hầu hết các công việc.
Quản lý giám sát giáo dục người chấp hành án hình sự. Thưa quý vị, chơi hụi chơi phường, một hình thức góp tiền chung.
Tại cộng đồng và tái hòa nhập cộng đồng như triệu tập người chấp hành án, lập hồ sơ, nhận xét.
Báo cáo, giảm, miễn thời hạn, xử lý vi phạm, xây dựng mô hình.
Và thực tế cho thấy ở đâu công an cấp cơ sở chủ động làm tốt công tác tham mưu.
Thì công tác này có kết quả tốt và ngược lại.
Thời gian qua, công an cơ sở đã làm tốt vai trò, nhiệm vụ.
Nên công tác quản lý, giám sát, giáo dục người chấp hành án hình sự tại cộng đồng. Của bà con nhân dân tại khu vực này.
Và tái hòa nhập cộng đồng đã có những bước chuyển rõ nét và ngày càng hiệu quả.
Trong thời gian qua, Bộ Công an đã hoàn thành việc bố trí công an xã chính quy. Lớn từ đêm ngày mùng.
Gia đình gồm 3 người bị cô lập do trận mưa lớn từ. Điều đó có ý nghĩa tác dụng đối với công tác quản lý giám sát giáo dục người chấp hành án hình sự.
Tại cộng đồng và tái hòa nhập cộng đồng.
Một là đã đảm bảo có một đội ngũ cán bộ có trình độ về pháp luật, nghiệp vụ công an. Thời gian gần đây, số ca mắc sốt xuất huyết trên địa bàn.
Điều đó bảo đảm cho việc thực hiện tốt công tác.
Quản lý giám sát giáo dục người chấp hành án hình sự tại cộng đồng và tái hòa nhập cộng đồng.
Hai là cán bộ công an cấp xã chính quy có những kiến thức cơ bản về pháp luật, nghiệp vụ nên sự. Kim Thạch xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24/7.
Kính thưa quý vị, sau gần một tháng tạm hoãn. Cho việc thực hiện.
Quản lý giám sát giáo dục người chấp hành án hình sự tại cộng đồng và tái hòa nhập cộng đồng tốt hơn. Kính thưa quý vị, sau gần một tháng tạm hoãn, sáng ngày 8 tháng 6.
Đặc biệt là gắn với công tác này với công tác nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn. Tra công An thị.
Nên sẽ tạo được sức mạnh tổng trung tổng hợp, tạo thuận lợi cho việc hoàn thành nhiệm vụ của công an cấp xã. Gò Công, tỉnh Cơ quan cảnh sát điều tra công
Việc quản lý, giáo dục, giúp đỡ người chấp hành xong án phạt tù trở về địa phương. Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Gò Công, tỉnh Tiền Giang cho biết.
Để đạt hiệu quả, luôn cần có sự chủ động của lực lượng công an phối hợp với chính quyền cơ sở.
Thực hiện nghiêm túc quy định của pháp luật về thi hành án hình sự và tái hòa nhập cộng đồng. Chiều ngày.
Quản lý tốt và tạo mọi điều kiện để người lầm lỗi trở về địa phương ổn định cuộc sống. Chiều ngày 7 tháng 6, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 cho biết.
Thưa quý vị, ngày hôm qua, Đại hội đồng Liên Hợp Quốc đã bầu các chức danh.
Chủ tịch và Phó Chủ tịch Đại hội đồng Liên Hợp Quốc khóa 70.
Thưa quý vị, huyện Định Quán, Đồng Nai là địa phương có tuyến đường quốc lộ 20. Cuộc họp cũng đã đồng thuận bầu Việt Nam trở thành một trong những phó chủ tịch Đại hội đồng Liên Hợp Quốc khóa 77.
Đại diện cho khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Việt Nam sẽ đảm nhiệm vị trí này trong thời gian một năm kể từ ngày 13 tháng 9.
Đại hội đồng Liên Hợp Quốc là một trong sáu cơ quan chính của Liên Hợp Quốc.
Và là cơ quan duy nhất của Liên Hợp Quốc có đại diện của tất cả 193 nước thành viên.
Đại hội đồng Liên Hợp Quốc có thẩm quyền rộng trong các lĩnh vực hợp tác chính trị, Cấp lại giấy phép lao động cho.
Kinh tế, văn hóa, xã hội, có quyền thảo luận và đưa ra kiến nghị.
Về các vấn đề thuộc phạm vi hiến chương hoặc bất kỳ vấn đề nào thuộc thẩm quyền.
Của các cơ quan của Liên Hợp Quốc nhằm mục đích thúc đẩy sự hợp tác quốc tế trên phạm vi toàn cầu.
Trong 45 năm là thành viên của Liên Hợp Quốc, Việt Nam đã gánh vác nhiều trọng trách lớn.
Có nhiều đóng góp thực chất và hiệu quả cho tổ chức đa phương lớn nhất hành tinh.
Với đường lối đối ngoại đa phương đúng đắn, lấy Liên Hợp Quốc là trọng tâm.
Việt Nam trên cương vị mới sẽ tiếp tục đóng góp nhiều hơn nữa cho những mục tiêu cao cả của Liên Hợp Quốc.
Đó là giải quyết xung đột, duy trì hòa bình, ổn định cho tất cả người dân trên thế giới.